Với lợi thế về diện tích tự nhiên, diện tích rừng tương đối lớn, có nhiều đồng cỏ nên vùng miền núi phía Bắc có tiềm năng trong phát triển chăn nuôi đại gia súc.
Tuy nhiên, chăn nuôi đại gia súc của các tỉnh miền núi phía Bắc vẫn còn nhỏ lẻ, phân tán nên khó áp dụng công nghệ tiên tiến vào chăn nuôi, dẫn đến giá trị sản xuất thấp.
Tại nhiều địa phương ở miền núi phía Bắc, chăn nuôi đại gia súc đã và đang trở thành ngành kinh tế mang lại thu nhập cao cho người dân, góp phần chuyển đổi cơ cấu kinh tế nông nghiệp, nông thôn.
Tuy nhiên, chăn nuôi ở các tỉnh miền núi phía Bắc còn chưa bền vững, công tác quản lý còn nhiều thiếu sót, bất cập.
Việc áp dụng khoa học công nghệ trong chăn nuôi còn chậm, trong chăn nuôi còn tiềm ẩn những yếu tố về phát sinh dịch bệnh và môi trường, nên chưa phát huy được tiềm năng thế mạnh tại địa phương.